Giá vàng trong nước tiếp tục tăng nhẹ khoảng 200.000 đồng một lượng, lên sát mốc 58 triệu đồng một lượng.
Đây cũng là thông tin đầu tiên trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trong phiên giao dịch hôm nay mùng 3 tháng 8, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC.
Ở mức 56,8 triệu đồng một lượng mua vào và 57,95 triệu đồng một lượng bán ra.
Tăng 170.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và tăng 20.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
So với chốt phiên giao dịch cuối tuần trước.
Chênh lệch giá mua giá bán hiện tại là 1.100.000 đồng một lượng.
Tập đoàn Doji niêm yết giá vàng mua vào và bán ra ở mức 56,7 triệu đồng một lượng mua vào.
và 57,7 triệu đồng một lượng bán ra, tăng 200.000 đồng một lượng ở cả hai chiều.
So với chốt phiên giao dịch cuối tuần vừa qua.
Giá vàng trong nước tăng trong bối cảnh giá vàng giao ngay tại thị trường châu Á.
Có thời điểm lên đến mức 1.985 đô la Mỹ một ounce.
Theo các chuyên gia, giá vàng tăng bởi nhà đầu tư tìm đến mặt hàng này nhiều hơn.
Khi dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.